Đến nay, công ty đã làm chủ công nghệ hiện đại trong lĩnh vực sản xuất tủ điện, trạm điện và cung cấp các giải pháp thiết bị điện.
Đồng chí Hoàng Trung Hải mong muốn công ty tiếp tục tăng cường công tác đào tạo đội ngũ lao động để đáp ứng yêu cầu của thị trường.
Quan tâm cải thiện thu nhập, đời sống của người lao động, đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của thủ đô và đất nước.
Theo thống kê trên địa bàn Hà Nội, trong 7 ngày Tết, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô được duy trì thông suốt, an toàn.
Không xảy ra ủn tắc giao thông, không xảy ra đốt pháo nổ trên các tuyến giao thông trong đêm giao thừa, không để xảy ra tình trạng đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Từ ngày 2 tháng 2 đến ngày 8 tháng 2, toàn thành phố xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm một người thiệt mạng.
Phát biểu tại lễ ra quân, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung mong muốn năm 2019 và những năm tiếp theo.
Công an Hà Nội tiếp tục triển khai nhiều nội dung chương trình ý nghĩa để góp phần duy trì bảo đảm an toàn trật tự giao thông trên địa bàn, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của thủ đô.
Ngày 11 tháng 2, nhân dịp đầu xuân mới Kỷ Hợi 2019, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã đến thăm và chúc Tết câu lạc bộ Thăng Long.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo thành phố, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung vui mừng thông báo các kết quả quan trọng, toàn diện của thành phố đạt được trong năm 2000.
Công tác chăm lo cho nhân dân vui xuân đón Tết Kỷ Hợi và các định hướng phát triển của thành phố trong năm 2019.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung cho rằng trong thành tích chung của thành phố có sự đóng góp, góp ý quý báu của các hội viên câu lạc bộ Thăng Long.
Nhân dịp đầu xuân, Chủ tịch Nguyễn Đức Trung đề nghị Câu lạc bộ Thăng Long tiếp tục quan tâm, góp ý trong công tác chỉ đạo điều hành của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Các hội viên câu lạc bộ Thăng Long tiếp tục đóng góp trí tuệ, trách nhiệm và tình cảm, động viên, cổ vũ thành phố triển khai thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị, xây dựng thủ đô ngày càng văn minh, hiện đại, đồng thời gửi lời thăm hỏi, chúc Tết gia đình các thành viên câu lạc bộ.
Sở Y tế Hà Nội cho biết sau 6 ngày nghỉ Tết, tổng số ca cấp cứu tại các bệnh viện là 9.940 ca, trong đó khám cấp cứu do tai nạn là 1.845 ca, tổng số ca sinh đẻ là 1.100.
Trung tâm cấp cứu 115 đáp ứng 670 trên 670 lượt yêu cầu cấp cứu. Cũng trong những ngày trên, số ca tử vong là 20. Điều đáng mừng, không có ca tử vong nào do tai nạn giao thông hoặc do pháo nổ mà chủ yếu là do bệnh tật.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, trong những ngày nghỉ Tết vừa qua, trên địa bàn thành phố không có dịch bệnh, không có ngộ độc thực phẩm xảy ra trên địa bàn. Công tác khám chữa bệnh, các trạm y tế, phòng khám đa khoa, trung tâm y tế và các bệnh viện đều bố trí đủ nhân lực, cơ số thuốc và trang thiết bị phục vụ cho công tác khám cấp cứu và điều trị bệnh nhân.
thưa quý vị và các bạn xây dựng mô hình trường chất lượng cao tự nhiên là một mô hình trường chất lượng cao
Tự chủ tài chính đã và đang được nhiều nước trên thế giới thực hiện. Bởi từ thực tế phát triển có thể thấy, tự chủ đóng vai trò quan trọng trong việc giúp các trường phát huy tối đa nội lực, khả năng sáng tạo và thích ứng với các yêu cầu xã hội.
Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội ban hành nghị quyết số 15 2013 NQHDNG về cơ chế tài chính áp dụng đối với cơ sở giáo dục công lập chất lượng cao trên địa bàn thủ đô.
Đến nay, Hà Nội đã có những bước đi tích cực, mang đến những bước đột phá mới trong giáo dục thủ đô.
Mời quý vị theo dõi những ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Một ngôi trường khang trang nề nếp và ấm áp tình thầy trò, đó là cảm nhận chung của bất cứ ai khi đến trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, Đống Đa, Hà Nội.
Là ngôi trường tự chủ tài chính phải vượt qua nhiều thử thách, nhưng các thế hệ thầy trò của trường luôn phấn đấu không ngừng, nâng cao chất lượng dạy và học.
Nhà trường đã trở thành trường trung học phổ thông đầu tiên của Hà Nội, được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Công nhận là trường chất lượng cao thủ đô.
Trên quan điểm là các cái tiêu chí thi đua hàng năm thì được công khai rõ ràng, minh bạch.
Các thầy cô thì dựa vào các cái tiêu chí này thì cũng biết được là cái yêu cầu của nhà trường đặt ra như thế nào để từ đó cố gắng tự hoàn thiện bản thân.
Đồng thời cũng tích cực nỗ lực trong cái việc là tham gia các cái khóa bồi dưỡng.
Việc tổ chức các buổi tuyên truyền trực tiếp với những nội dung phong phú, sinh động nhằm nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.